Vừa rồi là một số nội dung nổi bật sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng hôm nay, thứ Bảy ngày 13 tháng 6.
Nhiều đại biểu đánh giá cao những nỗ lực của chính phủ trong chỉ đạo điều hành các mặt công tác.
Đồng thời nhiều ý kiến cũng đề nghị cần phải đẩy mạnh việc giải ngân vốn đầu tư công để phục hồi và phát triển kinh tế.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến nhận định chính phủ đặt ra mục tiêu tăng trưởng kinh tế trong năm 2020 là 6,5.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch bệnh trong thời gian qua nên có những đánh giá và xem xét lại mục tiêu này.
Dự báo khả năng tăng trưởng kinh tế trong thời gian tới, từ đó điều chỉnh trong phân bổ nguồn lực một cách hợp lý.
Về các giải pháp thúc đẩy phát triển kinh tế, nhiều ý kiến cho rằng đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công là một trong những giải pháp hiệu quả trước mắt. Nội dung được đề cập trong báo cáo của Chính phủ. Tôi chỉ xin nhấn mạnh một số điểm cần lưu ý trong quá trình điều.
Tôi thống nhất cao với việc đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công ở thời điểm này là nhằm duy trì tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Đây là giải pháp tác động tổng cầu, nghiên cứu đề xuất của các cơ quan có thẩm quyền từ trung ương và địa phương xem xét điều chỉnh chuyển vốn đầu tư công từ dự án chậm giải ngân sang dự án khác.
Tuy nhiên, cần lưu ý là phải xây dựng bộ tiêu chí cụ thể, rõ ràng để tránh cơ chế xin cho tiêu cực có thể xảy ra.
Ngoài đẩy mạnh việc giải ngân vốn đầu tư công, thời điểm hiện nay tôi cũng xin đề nghị.
Chính phủ cần có những giải pháp hiệu quả, nghiên cứu tháo gỡ rào cản liên quan đến thủ tục hành chính, tiếp cận tín dụng để thu hút đầu tư của tư nhân.
Có giải pháp đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Theo số liệu thì vốn đầu tư công năm nay từ chuyển nguồn từ năm trước chuyển sang và kế hoạch của năm 2020 thì khoảng 700.000 tỷ, một số tiền rất lớn.
Sử dụng hết nguồn vốn đầu tư công của năm nay, trong đó cần tháo gỡ vướng mắc.
Trách nhiệm với người đứng đầu và điều chuyển vốn kịp thời giữa các bộ ngành địa phương, giữa các dự án.
Bên cạnh đó, nhiều đại biểu cũng đề nghị chính phủ tăng cường các biện pháp thanh tra, kiểm tra, giám sát trong việc giải ngân vốn đầu tư công.
Không để xảy ra tình trạng sử dụng nguồn vốn thiếu hợp lý hoặc lãng phí.
Tôi xin đề nghị Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Thưa quý vị, mục tiêu trong năm nay cả nước sẽ đạt 1 triệu doanh nghiệp.
Theo lộ trình chính phủ đề ra, mặc dù vậy phần lớn các hộ kinh doanh vẫn chưa mặn mà với việc chuyển đổi.
Có một thực tế là nhiều hộ kinh doanh đã nhìn thấy lợi ích của việc chuyển đổi mô hình thành doanh nghiệp.
Song vẫn còn tồn tại nhiều rào cản khiến họ có tâm lý e ngại.
Cơ sở sản xuất, chế biến tôm cá của anh Nguyễn Vũ Nguyên.
Mỗi năm có doanh thu trên 1 tỷ đồng.
Hiện nay, cơ sở của anh đang sử dụng tới 15 lao động.
Dù đủ điều kiện để chuyển đổi thành mô hình doanh nghiệp.
Song, anh Nguyên vẫn không mấy hào hứng. Thực ra là chúng tôi cũng là hộ kinh doanh, nhưng mà cũng muốn lên những cái doanh nghiệp, nhưng mà về hình thức, về giấy tờ.
Những cái thủ tục chúng tôi thì cũng thấy còn khó khăn quá cho nên là chưa lên được. Tức là về những cái thủ tục giấy tờ về chính sách thì nó hơi phức tạp cho nên là chúng tôi cũng chưa muốn lên doanh nghiệp. Mỗi ngày, cơ sở sản xuất của bà Nguyễn Thị.
Hảo ấp được khoảng 800 đến 900 quả trứng.
Bán được khoảng vài ba trăm con giống.
Thế nhưng, khi đề cập đến việc chuyển đổi mô hình này thành doanh nghiệp.
Cũng giống như anh Nguyên, bà Hảo đã có những phân vân.
Thủ tục hành chính giấy tờ thì nó cũng phiền phức.
Thứ hai nữa là về cái khoản cái đầu ra của con gà ấy, nó không ổn định.
Cho nên là nó cũng nhiều những cái mà thủ tục hành chính nó phức.
nên là chúng tôi cũng chưa nghĩ đến cái gì đó là phức tạp

Hiện nay là chúng tôi cũng mới chỉ có là dừng lại.
Ở cái mức là làm ăn cái hộ kinh doanh cá thể thôi.
Chuyển đổi lên một cái cơ cấu doanh nghiệp.
Thì người ta sẽ phải đối mặt với rất là nhiều những vấn đề thủ tục hành chính.
Nó rắc rối hơn và nhiều khi là trong cái việc đóng thuế thì cũng phải cao hơn.
Nên là có thể vì như vậy mà người ta chỉ dừng lại.
Ở cái mức là kinh doanh cá thể nhỏ lẻ.
Hiện nay, một trong những rào cản là khung pháp luật liên quan.
Chưa quy định nhất quán về đối tượng thuộc diện chuyển đổi.
Chưa quy định cho phép chuyển đổi trực tiếp giữa hộ kinh doanh.
Và các loại hình doanh nghiệp.
Làm cho thủ tục chuyển đổi phức tạp, thiếu chế tài thực hiện.
Bên cạnh đó, chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Chưa thực sự hiệu quả, chưa đủ khuyến khích hộ kinh doanh đủ điều kiện.
Đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Ngoài ra, phần lớn các hộ kinh doanh quen với tập quán kinh doanh nhỏ lẻ.
Gia truyền nên ngại thay đổi.
Hiện nay thủ tục để chuyển đổi hộ kinh doanh.
Cá thể lên mô hình doanh nghiệp đã có nhiều cải cách.
Thế nhưng vẫn còn rườm rà.
Do vậy, để có thể khuyến khích được các hộ kinh doanh chuyển đổi.
Thì cơ quan nhà nước nên dùng đòn bẩy kinh tế hơn là mệnh lệnh hành chính.
Đặc biệt cần phải có cơ chế thông thoáng.
Phù hợp với quy mô, tính chất kinh doanh của từng ngành nghề.
Tuyên truyền định hướng rõ.
Làm sao để mỗi doanh nhân và hộ kinh doanh.
Thấy được những lợi ích từ việc chuyển đổi.
Tự xoay chuyển để mở rộng và phát triển hơn.
Liên quan tới việc hỗ trợ cho hộ kinh doanh gia nhập thị trường.
Trong luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cũng đã có những cái quy định hết sức là rõ ràng.
Sẽ phối hợp với các bộ ngành có liên quan.
Cũng như là các địa phương để tạo điều kiện tốt nhất.
Cho hộ kinh doanh khi họ muốn chuyển thành doanh nghiệp.
Và hoạt động trong nền kinh tế.
Việc chuyển đổi lên mô hình doanh nghiệp.
Sẽ có rất nhiều những thuận lợi.
Có điều kiện phát triển với quy mô lớn hơn.
Dễ dàng trong việc huy động vốn, ngân sách.
Được tham gia các hội nghề nghiệp.
Đào tạo kiến thức về doanh nghiệp, được tiếp cận với hệ thống quản lý kế toán hiện đại.
Nâng cao năng lực quản trị doanh nghiệp.
Về nguồn nhân lực, hộ kinh doanh sẽ được tham gia trực tiếp.
Giao dịch việc làm và tuyển dụng lao động theo nhu cầu của doanh nghiệp.
Đồng thời, có nhiều thuận lợi hơn trong việc tiếp cận mở rộng mặt bằng kinh doanh.
Nâng cao vị thế thu nhập, an toàn, phúc lợi và hướng đến sự phát triển bền vững.
Tôi cho rằng là bên cạnh cái việc tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư.
Thì cái việc mà cắt giảm điều kiện quản lý doanh nghiệp.
Như đã nói, để khuyến khích cái cộng đồng một chục triệu gia đình trở thành doanh nghiệp là rất quan trọng.
Cái thứ ba nữa là chúng ta cần phải thực hiện cái việc giảm thiểu hơn nữa các cái chi phí cho doanh nghiệp.
Nhất là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Như tôi đã nói đó, thành lập mới không quan trọng lắm bằng vấn đề giữ cho doanh nghiệp cũ không chết đi.
Bởi vì rõ ràng anh thành lập thêm độ 120.000 doanh nghiệp.
Nhưng để cho 70-80 nghìn doanh nghiệp chết đi thì rõ ràng là sẽ không phải là một cái phương án. Bớt rườm rà hơn.
Để cho những cái cơ sở kinh doanh hoặc là những cái xí nghiệp như chúng em lại tiến gần hơn, tiến gần đến cái mô hình doanh nghiệp.
Hiện cả nước có khoảng gần 6 triệu hộ kinh doanh cá thể.
Thiết nghĩ, bản thân mỗi hộ kinh doanh cần tự ý thức được sự chủ động nâng cao chất lượng hàng hóa, dịch vụ.
Cùng với sự thúc đẩy kinh tế mới, có thể giúp các hộ chuyển từ những cá thể đơn lẻ trở thành cộng đồng doanh nghiệp, phát triển theo xu thế hội nhập và tiệm cận với nền kinh tế 4.0. Tiếp tục với những thông tin về thị trường, ngày hôm nay giá thịt lợn hơi tiếp tục giảm.
phát triển theo xu thế
134 2016 của Chính phủ. Thưa quý vị và các bạn, những ngày tháng 6 này, khi mùa sen bắt đầu nở thì cả khu vực Hồ Tây Hà Nội đã trở nên nhộn nhịp, đặc biệt là vào những dịp cuối tuần.
Nhiều người đã đến đây để ghi lại những khoảnh khắc đẹp bên sen.
Cùng với đó, các dịch vụ như là chụp ảnh, cho thuê phụ kiện, trang điểm hay làm tóc cũng nhanh chóng xuất hiện, đáp ứng được nhu cầu của du khách.
Và những hình ảnh này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng hôm nay.
Tôi thấy tất cả các dịch vụ ở đây rất là hài lòng.
Từ trang điểm, các bộ đồ và nhân viên chụp ảnh rất là nhiệt tình, phấn khởi, rất vui.
Hiện nay, rất nhiều người ở các tỉnh xa cũng tranh thủ thời gian đến với Hà Nội.
Để một lần được ngắm hoa sen Hồ Tây, được thả mình trong những bộ ảnh để sau này lưu giữ làm kỷ niệm.
Hôm nay thì nhân dịp sinh nhật mình đúng vào mùa sen thì mình có đến sen Hồ Tây để chụp ảnh.

Nếu mà nhắc đến sen thì đương nhiên là tất cả mọi người sẽ đều nhớ đến sen Hồ Tây với những đặc trưng rất là riêng của nó.
Đầm sen rộng rồi bông sen thì nhiều và mùa này thì đúng là vào mùa sen nở rộ.
Cho nên là mọi người có thể đến đây chụp ảnh sẽ được một bộ ảnh ưng ý rất là đẹp ạ.
Thực ra thì ở đây thì mọi người đến đây thì có thể thấy là nó khá là sơ sài thôi, nhưng mà chất lượng dịch vụ thì khá là tốt.
Mình rất là ấn tượng với những bạn make up cũng như là những bạn chụp ảnh, thuê quần áo.
Thì các bạn có thể tự lựa chọn khoảng 2-3 trang phục tùy theo cái nhu cầu của mình.
Mình thấy là mọi người phục vụ rất là tận tình, chu đáo và giá cả cũng rất là phải chăng.
Vẻ đẹp thuần khiết của hoa sen là ý tưởng cho những bộ ảnh của nhiều người yêu cái đẹp, nhất là phụ nữ.
Chính vì thế, dịch vụ chụp ảnh ở đây rất đắt khách.
Gần một tháng nay, sáng nào anh Phong, một nhiếp ảnh gia, cũng phải dậy từ 4 đến 5 giờ sáng để chuẩn bị đi chụp ảnh cho các bạn trẻ.
Công việc của bọn mình thì bận rộn.
Từ 5 giờ sáng, mọi người sẽ lên trang điểm và làm tóc.
Công việc đi chụp thì nó chỉ kéo dài trong một tiếng đồng hồ.
Thì nó cũng không vất vả lắm, mà ở đây là cũng một cái thú rất là vui cho mọi người.
Giá cả dịch vụ thì nó tùy theo các gói chụp.
Nó có những gói chụp cổ trang, chụp bình thường, áo yếm thì nó rơi vào khoảng tầm từ 500.000 đến 800.000 một bộ.
Vào những ngày cao điểm như ngày chủ nhật, thứ bảy, chủ nhật các chị được nghỉ nhiều thì.
Sẽ trang điểm tầm khoảng.
Đến 30 khách, đấy là trung bình một người.
Trong một studio thì nó sẽ rơi vào tầm 50 khách, 60 khách, đó là ngày bình thường.
Giá cả thì hợp lý, trung bình tầm khoảng 300.000, 400.000 một người.
Những cái gói cao thì khách hàng có nhu cầu nhiều hơn về ảnh thì mình sẽ có gói cao hơn.
Còn đâu thì cũng chỉ bình quân tầm 300 đến 400 một người.
Cả trang điểm, làm tóc, áo dài và chụp.
Thời điểm này, hoa sen Hồ Tây đang vào mùa đẹp nhất.
Đây cũng là cơ hội cho các dịch vụ ăn theo nở rộ với muôn hình vạn trạng.
Ngoài dịch vụ cho thuê hậu cảnh, đạo cụ, các hồ sen ở Hà Nội cũng bán hoa sen, trà sen.
Mỗi bó hoa sen bán ra có giá từ 100.000 đến 150.000.
Trà mạn bán 20.000 đồng một ấm, trà sen 100.000 đồng một ấm cũng được đông đảo người mua.
Dù năm tháng có bao đổi thay, thì mùa sen Hồ Tây cùng với các dịch vụ đi kèm.
Vẫn còn tươi nguyên sự chờ đợi và háo hức đối với mỗi du khách khi đặt chân.